Như truyền hình nhân dân đã phản ánh về tình trạng hàng trăm trái bom bi sau chiến tranh còn sót lại trên núi Khỉ.
Thuộc xã Tịnh Sơn, huyện Sơn Tịnh, đe dọa tính mạng của người dân.
Trong sáng nay ngày 15 tháng 4, Ban Chỉ huy quân sự huyện Sơn Tịnh đã phối hợp với lực lượng công binh.
Kỹ thuật Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi tiến hành tiêu hủy toàn bộ số bom bi và các đầu đạn thu được trên núi Khỉ.
Sau khi rà soát tìm kiếm, các lực lượng đơn vị chức năng đã thu gom quy tập 150 bom bi và đầu đạn M79 trên núi Khỉ.
Hầu hết bom bi đều còn nguyên kíp nổ, nhiều quả không còn nguyên vẹn và có thể phát nổ bất cứ lúc nào.
Do số lượng bom bi nhiều, sức công phá lớn nên lực lượng chức năng đào 4 hầm độ sâu 2 mét.
Dùng kích nổ tiêu hủy số bom bi và đầu đạn trên, đồng thời tiến hành phong tỏa khu vực nguy hiểm để không ảnh hưởng đến người dân.
Hiện nay là chúng tôi.
Thu gom cái số mà đã phát hiện, tiến hành xử lý theo cái kế hoạch mà đã được Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Quân lực tỉnh phê duyệt.
Tiếp theo là chúng tôi sẽ xây dựng cái kế hoạch rà phá của cái khu vực này.
Tiến hành tìm các bom đạn còn sót lại và sẽ tiêu hủy theo cái kế hoạch.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi, núi Khỉ trước kia là chiến trường ác liệt nên số bom bi còn sót lại rất nhiều.
Nguy cơ nổ và sát thương rất lớn.
Vì vậy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi cũng đã cắm mốc khoanh vùng có bom bi, cắm biển báo nguy hiểm không cho người qua lại.
Chính quyền địa phương cũng tuyên truyền không cho dân lên núi trồng rừng, khai thác đá để không xảy ra các tai nạn đáng tiếc.